Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tái khởi động nền kinh tế nhằm phân tích dự báo xu hướng thị trường trong bối cảnh hậu COVID-19.
Chiều nay tại Hà Nội, chương trình Diễn đàn Doanh nghiệp lựa chọn nào thời hậu Covid-19 do tạp chí Diễn đàn Doanh nghiệp đã được tổ chức.
Việt Nam đã và đang tập trung quyết liệt mục tiêu kép vừa đẩy lùi dịch bệnh vừa phát triển kinh tế vào các biện pháp nằm trong tầm kiểm soát của mình.
Tuy nhiên, sẽ không thể tránh khỏi rủi ro trong bối cảnh hiện nay, ứng phó với cục diện, phục hồi rút kinh nghiệm, phát triển chuẩn bị cho một trạng thái mới với năng lực cạnh tranh cao hơn là ba giai đoạn mà các doanh nghiệp cần có sự chủ động.
Tiếp tục đẩy mạnh số hóa, quốc tế hóa, định vị lại doanh nghiệp trên thị trường, tiếp cận các thông tin, đặc biệt là diễn biến thị trường thế giới, các hiệp định thương mại tự do để có thể tái cấu trúc cả về thị trường, nguyên liệu và đối tác.
Doanh nghiệp phải tiếp tục cân bằng chiến lược, phải cắt giảm chi phí mà không gây ảnh hưởng tới doanh nghiệp, đồng thời chuyển hướng đầu tư cho các yếu tố giúp tăng trưởng để chuẩn bị cho những khủng hoảng có thể xảy ra trong tương lai.